Trong 24 giờ tới, thời tiết tại Bắc Bộ vẫn chưa có nhiều thay đổi.
Ngoại trừ các tỉnh ở vùng núi phía Tây và một số nơi như Hà Giang, Yên Bái.
Có mưa rào và rông ở mức độ dài rác.
Còn lại các tỉnh Trung Du, Đồng Bằng và ven biển của Bắc Bộ.
Thì phổ biến có mưa rào vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn trên 35 độ, tập trung ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Thời tiết tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ cũng không có nhiều xáo trộn.
Đặc biệt là trong đêm nay và ngày mai.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày mai từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Phổ biến giao động là từ 33 cho đến 36 độ.
Về chiều và tối thì khu vực có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng ở khu vực phía Nam Trung Bộ, các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua khu vực nên có mưa rào và rông rải rác trong ngày.
Nên nhiệt độ ở mức vừa phải với cao nhất.
Giao động trong khoảng là từ 32 đến 34 độ.
Chịu sự chi phối của gió mùa Tây Nam.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì mưa rông tiếp tục xảy ra nhiều nơi.
Tập trung về chiều và tối.
Cục bộ có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần hết sức đề phòng các hiện tượng như lốc sét hay gió giật mạnh đi kèm.
Nên nhiệt độ tại các tỉnh thành ở phía Nam ít biến đổi.
Với mức nhiệt cao nhất không vượt quá ngưỡng là 33 độ.
Thời tiết mát mẻ về đêm và sáng.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió đông nam ở cường độ là cấp 4, cấp 5.
Có mưa rải rác ở phía đông.
Còn khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Có lúc cấp 6.
Mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Đề phòng các hiện tượng như lốc xoáy, sấm sét.
Và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều dưới mức là 32 độ.
Đến với thủ đô Hà Nội.
Tại đây mây thay đổi.
Có mưa rào vài nơi, ngày nắng và nóng.
Gió nam đến đông nam cấp 2, cấp 3.
nhiệt độ ngày đêm ra động là từ hai mươi sáu ba mươi sáu độ
26 đến 36 độ.